Dịch sốt xuất huyết tại Hà Nội đang có dấu hiệu chững lại sau hàng loạt các biện pháp tích cực để diệt muỗi.
Tuy nhiên, đáng lo ngại là muỗi vằn truyền bệnh sốt xuất huyết đang có dấu hiệu kháng một số loại thuốc diệt muỗi.
Còn người dân thì vẫn lơ là trong việc phòng bệnh.
Các nhà khoa học hiện đã nghiên cứu thử nghiệm thành công loại muỗi Wolbachia.
Loại muỗi có tác dụng ức chế khả năng lây truyền virus sốt xuất huyết tại Việt Nam.
Hiện tại, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương là nơi đang nhân giống loại muỗi này.
Được trang bị để ngăn không cho muỗi lạ vào phòng.
Còn trong phòng là hàng chục thùng muỗi Wolbachia đang được các kỹ thuật viên chăm sóc cẩn thận.
Nhiệt độ trong phòng nuôi muỗi cũng được theo dõi rất cẩn thận để đảm bảo điều kiện cho muỗi này phát triển.
Mình cho muỗi ăn máu, máu đấy phải cứ gọi cho là sạch đi.
Sạch tức là không, những người đấy trong vòng một tháng trước đấy là không được uống kháng sinh. Đấy, thì.
Thì nếu mà như uống kháng sinh thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái mật độ Wolbachia.
Theo các nhà khoa học.
Wolbachia là vi khuẩn nội bào sống trong tế bào côn trùng và truyền sang thế hệ tiếp theo thông qua trứng của côn trùng.
Vi khuẩn Wolbachia này sẽ làm ức chế khả năng lây truyền virus sốt xuất huyết.
Muỗi Wolbachia chính là muỗi vằn truyền bệnh sốt xuất huyết được cấy vi khuẩn chứa Wolbachia.
Tuổi thọ của con muỗi Aegypti truyền bệnh sốt huyết đanh thì sống trung bình khoảng độ là 34 ngày.
Tuy nhiên, nếu như mà con muỗi mà bị nhiễm vi khuẩn Wolbachia thì tuổi thọ của nó sẽ giảm xuống.
Chỉ còn khoảng độ là 12 ngày.
Khi mà tuổi thọ của con muỗi này chết đi thì chắc chắn rằng là cái việc mà gieo rắc virus đanh từ người bệnh sang người lành ở thực địa là sẽ giảm đi.
Để đảm bảo muỗi Wolbachia có thể sống tốt ngoài tự nhiên.
Hàng tuần, các kỹ thuật viên sẽ thả khoảng 20% muỗi ngoài thực địa để giao phối với 80% muỗi được nuôi trong phòng thí nghiệm.
Cơ chế lan truyền Wolbachia trong quần thể muỗi vằn như sau.
Muỗi đực mang Wolbachia giao phối với muỗi vằn cái tự nhiên thì trứng do con cái đẻ ra sẽ không nở.
Muỗi cái mang Wolbachia cặp với muỗi đực mang hay không mang Wolbachia sẽ sản sinh ra muỗi mang Wolbachia.
Con muỗi nó đã bé như thế rồi thì trứng của nó thì cũng bé như thế nào.
Thế mà chúng tôi phải dùng cái loại vi tiêm để mà cấy con vi khuẩn Wolbachia này vào trứng muỗi.
Gặt không biết là bao nhiêu thất bại trong giai đoạn đầu.
Sau đó thì với cái kỹ thuật chuyển giao từ Australia.
Chuyển cho công nghệ rồi là các bạn ấy cũng đã có nhiều kinh nghiệm hơn.
Thì dần dần cái việc nuôi Wolbachia trở nên dễ dàng hơn.
Trên thế giới, một số nước như Úc, Anh, Brazil đã sử dụng muỗi Wolbachia để ruột muỗi sốt xuất huyết.
Còn tại Việt Nam, muỗi Wolbachia đã được thả thực nghiệm tại đảo Chí Nguyên, tỉnh Khánh Hòa.
Giúp nơi này không còn dịch sốt xuất huyết.
Dự kiến thời gian tới, loại muỗi này sẽ tiếp tục được thả tại xã Vĩnh Lương, phía bắc thành phố Nha Trang.